Táo bón là một dạng rối loạn đường tiêu hóa dẫn đến tình trạng đi phân không đều, phân khó, đi kèm với cảm giác đau và cứng.
Táo bón cấp tính có thể gây tắc ruột, thậm chí có thể phải phẫu thuật.
Từ trước đến nay có rất nhiều định nghĩa về táo bón khác nhau, nhưng thông thường ở người lớn là việc không đi đại tiện quá 3 ngày.
Ở trẻ em, một tuần không thể đi đại tiện 3 lần thì được coi là táo bón.
Táo bón là phổ biến nhất trong các bệnh lý về đường tiêu hóa trên thế giới với tỷ lệ là 17% dân số toàn cầu, trong đó chỉ 12% số người tự xác định được bệnh.
Táo bón xảy ra ở mọi lứa tuổi nhưng phổ biến hơn ở những người trên 65 tuổi với tỷ lệ là 30.
Phụ nữ có tỷ lệ mắc táo bón cao gấp 3 lần nam giới.
Táo bón cũng thường xảy ra ở trẻ sơ sinh, trẻ nhỏ và phụ nữ mang thai.
Các triệu chứng táo bón ở mỗi đối tượng, độ tuổi có thể khác nhau nhưng thường có đặc điểm chung là đại tiện khó, phải dặn nhiều, phân cứng, tòn mỏn, trướng bụng và sờ thấy bụng cứng.
Điều trị thường bao gồm thay đổi lối sống như là tăng lượng chất xơ, giữ nước và tập thể dục thường xuyên.
Bên cạnh đó, thuốc nhuận tràng không kê đơn hoặc thuốc làm mềm phân có thể giúp giảm đau trong một số trường hợp.
Tuy nhiên, những trường hợp táo bón nhẹ đến trung bình có thể khắc phục bằng các biện pháp tại nhà.
Dưới đây là một số biện pháp khắc phục táo bón tại nhà dễ dàng thực hiện, bạn có thể tham khảo.
Thứ nhất, tăng lượng chất xơ.
Chất xơ đóng vai trò quan trọng trong việc thúc đẩy nhu động ruột thường xuyên bằng cách bổ sung khối lượng lớn chất xơ vào phân, tạo điều kiện thuận lợi cho phân đi qua đường tiêu hóa một cách dễ dàng.
Do đó, một chế độ ăn giàu chất xơ có thể giúp giảm táo bón và tăng cường sức khỏe tiêu hóa tổng thể.
Có hai loại chất xơ là chất xơ hòa tan và không hòa tan.
Chất xơ hòa tan hấp thụ nước và tạo thành dạng gel đặc.
Chất xơ không hòa tan bổ sung khối lượng lớn vào phân và đẩy nhanh quá trình di chuyển qua ruột.
Bổ sung yến mạch, lúa mạch, các loại đậu, trái cây như là cam, quả mọng, rau, cà rốt, bông cải xanh, ngũ cốc nguyên hạt, lúa mì nguyên hạt, gạo lứt, các loại hạt, rau củ trong chế độ ăn uống sẽ cung cấp chất xơ cho cơ thể. Thứ hai, uống đủ nước. Đây là điều cần thiết để duy trì lượng nước trong cơ thể và hỗ trợ nhu động ruột khỏe mạnh. Hydrat hóa đầy đủ sẽ làm mềm phân, giúp đi qua đường tiêu hóa dễ dàng hơn. Ngoài ra, các đồ uống bổ sung khác như là trà thảo dược, súp, nước ép trái cây tự nhiên có thể góp phần bổ sung lượng chất lỏng. Cố gắng uống ít nhất 8 lít nước mỗi ngày, tương ứng với 1,5 đến 2 lít nước hoặc nhiều hơn nếu bạn sống ở nơi có khí hậu nóng hoặc tham gia hoạt động thể chất. Thứ ba, tập thể dục thường xuyên. Hoạt động thể chất kích thích các cơ của hệ tiêu hóa, thúc đẩy nhu động ruột và giảm táo bón. Tập thể dục làm tăng nhu động ruột, giúp di chuyển phân qua đại tràng hiệu quả hơn. Ngay cả các hoạt động cường độ vừa phải như là đi bộ, đạp xe, bơi lội hoặc yoga cũng có thể.

Kỹ thuật thư giãn, căng thẳng và lo lắng có thể góp phần gây ra các vấn đề về tiêu hóa như táo bón bằng cách ảnh hưởng đến nhu động và chức năng của ruột.
Thực hành các kỹ thuật thư giãn như thở sâu, thiền hoặc yoga có thể giúp giảm mức độ căng thẳng và thúc đẩy thư giãn, từ đó cải thiện sức khỏe tiêu hóa.